Nhiều năm trở lại đây, nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã trở thành điểm nóng về ô nhiễm môi trường.
Do nước thải từ các cơ sở sản xuất dệt, nhuộm, in vải gây ra.
Người dân đã nhiều lần phản ánh đi chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Nhưng đến nay vấn đề này vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Đồng nghĩa với việc những dòng nước ô nhiễm vẫn ngày ngày bức tử môi trường chung quanh.
Nước đen đỏ, hàng chục ống nước thải ngang nhiên xả giữa ban ngày, không giấu giếm che đậy.
Cả dòng kênh La Khê nhuộm màu vì ô nhiễm.
Theo người dân, trên địa bàn phường hiện có hàng chục cơ sở dệt nhuộm in vải nằm xen lẫn giữa các khu dân cư.
Nước thải dệt nhuộm sau các công đoạn sản xuất không qua xử lý đổ thẳng ra cống rãnh.
Và xả thẳng xuống nhánh kênh La Khê, khiến cho tầng nước mặt ô nhiễm nghiêm trọng.
Màu lúc thì nó nha, lúc thì nó hấp xả, lúc thì xanh, lúc thì đỏ.
Lúc thì đen, nó kiểu nó hấp sấy các cái loại vải từ màu một mà.
Còn tại xã Đại Thắng, huyện Phú Xuyên, tình trạng cũng tương tự.
Nhiều ống nước thải được nối trực tiếp từ các cơ sở sản xuất nhuộm tẩy trong làng.
Ngoài ra, hoạt động sản xuất len dệt nhuộm vải còn gây ô nhiễm khí thải, rác thải.
Và tiếng ồn cũng góp phần khiến khu vực này thêm ô nhiễm.
Nước đục như nước gạo thì cả một sông cá nổi trắng hết lên mà thối.
Trong khi đó cán bộ cũng nhìn thấy.
Những lúc xả ra mùi sặc ra ở rãnh cống, nghĩa là không ngửi nổi, tôi là tôi ở cạnh như thế.
Còn lúc mà hơi khói đấy thì có cả than bụi các thứ là bắn.
Coi là rơi hết cả vào quần áo các thứ, bụi bặm nhà tôi ở cạnh luôn.
Được biết, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nhiều lần ra quyết định xử phạt.
Thậm chí là đình chỉ nhiều cơ sở vi phạm tại quận Hà Đông, huyện Thường Tín.
Huyện Phú Xuyên.
Tuy nhiên, cho đến nay, theo ghi nhận của phóng viên.
Nhiều cơ sở dệt nhuộm in vải vẫn chưa có biện pháp khắc phục.
Tiếp tục xả nước thải chưa đạt quy chuẩn ra môi trường.